Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Sĩ Ích, sinh năm 1992, trú huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Vào tháng 3 năm 2022, Bùi Sĩ Ích vào thuê trọ tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế với mục đích cho vay nặng lãi.
Tính đến nay, Ích đã cho 8 người vay nhiều hợp đồng khác nhau.
Mỗi hợp đồng vay giá trị từ 5 triệu đồng đến 20 triệu đồng, lãi suất cho vay lên đến 365% một năm, thu lợi bất chính hơn 77 triệu đồng.
Cuối tháng 4 năm 2022, một nạn nhân vay tiền của Ích nhưng không có tiền trả nên bị Ích đánh gây thương tích phải nhập viện.